Việc tinh giảm biên chế, giảm đầu mối, đổi mới hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập là chủ trương đúng đắn.
Tuy nhiên, việc sáp nhập cơ học giữa các trung tâm giáo dục thường xuyên, giáo dục nghề nghiệp và vào các trường cao đẳng ở một số địa phương gần đây.
Tuy giảm thêm được đầu mối nhưng lại thiếu cơ sở pháp lý, trái luật và kéo theo nhiều bất cập, gây khó cho việc quản lý chất lượng chuyên môn.
Quản lý nhà nước và đặc biệt là ảnh hưởng trực tiếp đến quyền lợi học tập của người dân.
Mùa tuyển sinh năm nay, Trung tâm Giáo dục Nghề nghiệp Giáo dục Thường xuyên thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai đã tuyển được 3 lớp 10.
Với 123 học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở có nhu cầu vừa học văn hóa vừa học nghề.
Tuy nhiên, với quyết định 2564 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai có hiệu lực từ ngày 1 tháng 9 năm 2000.
Thì Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp Giáo dục thường xuyên thị xã Sapa đã trở thành một phần của trường cao đẳng Lào Cai.
Ý nghĩa của việc sáp nhập này là để nhà trường có chủ động hơn trong cái việc là tổ chức giảng dạy cho các cháu cái chương trình văn hóa bậc trung học phổ thông.
Theo Luật Giáo dục 2019 quy định tại khoản 2 điều 105 thì Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp giáo dục thường xuyên là cơ sở giáo dục thường xuyên.
Thuộc thẩm quyền quản lý nhà nước của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Do đó, việc thí điểm chuyển giao Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp Giáo dục thường xuyên thị xã Sapa trực thuộc trường Cao đẳng Lào Cai.
Là không phù hợp, trái với quy định của luật giáo dục hiện hành.
Với chức năng tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh về lĩnh vực giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lào Cai.
Cần có trách nhiệm làm rõ để tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh một cách chuẩn xác.
Theo Luật Giáo dục 2005, 2009 và 2019 và Luật Giáo dục nghề nghiệp 2014, các trường trung cấp cao đẳng không được dạy chương trình giáo dục thường xuyên.
Cấp trung học phổ thông. Chúng tôi xin khẳng định lại đây là điều đúng luật.
Thứ hai, trong hệ thống văn bản, 3 văn bản ban hành 2015, 2014, 2013, 2014 và 2018 do ba thứ trưởng Nguyễn Vinh Hiển, Thứ trưởng Bùi Văn Ga và Thứ trưởng Nguyễn Hữu Độ ký.
Đều nhất quán một quan điểm rằng là việc dạy chương trình giáo dục thường xuyên cấp trung học phổ thông là giao cho trung tâm giáo dục thường xuyên tổ chức.
Cái điều này chúng tôi không có trả lời khác văn bản.
Tuy nhiên, các đồng chí vận dụng, các đồng chí linh hoạt thực hiện trong giai đoạn vừa qua thì tôi xin lưu ý lại.
Quy chế thi trung học phổ thông đã ghi rất rõ điều 13 là nếu các đồng chí không có học bạ ký bởi giám đốc trung tâm giáo dục thường xuyên.
Hoặc hiệu trưởng trường phổ thông thì sẽ không được thi lấy bằng tốt nghiệp trung học phổ thông.
Những cái gì đó liên quan về thể chế thì dứt khoát là cấp thẩm quyền nào thì mình phải báo cáo xin ý kiến cấp thẩm quyền đó.
Trong khi mà chưa rõ thì mới làm điểm là như vậy, mà chọn Sapa là cái nơi mà cái nhu cầu đào tạo nghề ở đó rất lớn.
Còn cũng nếu như không phù hợp thì chúng tôi lại điều chỉnh lại, bởi vì đó là làm điểm.